Việc sửa đổi luật các tổ chức tín dụng sẽ tạo hành lang pháp lý cho việc xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng đã nhấn mạnh nội dung trên khi thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi trước Quốc hội trong phiên làm việc sáng nay.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, việc xây dựng luật các tổ chức tín dụng sửa đổi nhằm tăng cường phòng ngừa rủi ro.
Tăng cường năng lực tự kiểm tra, kiểm soát nội bộ, tự chịu trách nhiệm của tổ chức tín dụng.
Đồng thời xây dựng công cụ để quản lý các tổ chức tín dụng, phát hiện sớm vi phạm và xử lý kịp thời trách nhiệm.
Của các cá nhân quản trị, điều hành tổ chức tín dụng.
Hoàn thiện các quy định và xử lý những vướng mắc bất cập của pháp luật về tổ chức tín dụng.
Luật hóa để tạo hành lang pháp lý cho việc xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Để tăng cường phòng ngừa rủi ro, tăng cường năng lực quản trị, điều hành tổ chức tín dụng.
Tăng cường phân cấp, phân quyền gắn với kiểm tra giám sát, cá thể hóa trách nhiệm cá nhân.
Bảo đảm công khai, minh bạch trong hoạt động ngân hàng.
Dự thảo luật kế thừa quy định tại luật tổ chức tín dụng hiện hành và bổ sung việc xử lý nợ xấu.
Xử lý tài sản đảm bảo của khoản nợ xấu. Bổ sung đối tượng áp dụng là tổ chức mà nhà nước sở hữu 100.
Vốn điều lệ, có chức năng.
Mua bán xử lý nợ xấu.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh cho biết.
Nhiều ý kiến đề nghị cần nghiên cứu, rà soát, mở rộng đối tượng để thúc đẩy thị trường mua bán nợ công khai.
Minh bạch, phát triển hiệu quả, góp phần khơi thông nguồn vốn cho nền kinh tế.
Cơ quan thẩm tra cũng đề nghị rà soát, cân nhắc kỹ lưỡng, phân loại nợ xấu để áp dụng cơ chế xử lý phù hợp.
Nhất là đối với các khoản nợ xấu chưa được hạch toán trong bảng cân đối kế toán của tổ chức tín dụng.
Nhưng chưa đến mức độ khó thu hồi hoặc cần phải xử lý tài sản bảo đảm hoặc nợ xấu của khoản vay không đúng quy định.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày tờ trình dự án luật nhà ở sửa đổi.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, việc xây dựng luật nhằm kịp thời thể chế hóa các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách của nhà nước trong việc phát triển nhà ở cho nhân dân, đặc biệt là người có thu nhập thấp và người nghèo.
Không có khả năng tạo lập nhà ở theo cơ chế thị trường. Đồng thời sửa đổi, hoàn thiện các quy định của Luật Nhà ở năm 2013.
Để phù hợp với tình hình thực tế, tháo gỡ các tồn tại, hạn chế, bảo đảm tính hợp hiến, sự thống nhất, đồng bộ.
Giữa quy định của luật nhà ở sửa đổi với các luật khác có liên quan.
Công nhân người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp nếu phải thuộc diện.
Nộp thuế thu nhập sẽ không được mua nhà ở xã hội. Đây là nội dung có trong dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Có quy định các đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội.
Theo đó, ba đối tượng người thu nhập thấp tại khu vực đô thị, công nhân, người lao động đang làm việc.
Tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp, cán bộ công chức viên chức theo quy định của pháp luật.
Về cán bộ, công chức, viên chức để được mua, thuê nhà ở xã hội thì phải thuộc diện không phải nộp thuế thu nhập.
Đối với các khoản thu nhập từ tiền công, tiền lương theo quy định của pháp luật về thuế thu nhập cá nhân.
Trong khi đó, với điều kiện về nhà ở, dự thảo luật quy định một số đối tượng được mua, thuê mua nhà ở xã hội.
Thì phải chưa có nhà ở thuộc sở hữu của mình, chưa được mua hoặc thuê mua nhà ở xã hội.
Chưa được hưởng chính sách hỗ trợ nhà ở dưới mọi hình thức tại nơi sinh sống, làm việc hoặc có nhà ở thuộc sở hữu của mình.
Nhưng diện tích nhà ở bình quân đầu người trong hộ gia đình thấp hơn mức diện tích nhà ở tối thiểu.
Do chính phủ quy định theo từng thời kỳ và từng khu vực.
Để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp, Bộ Tài chính đề xuất mức thu một số khoản phí, lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán.
Phí thẩm định cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế, lệ phí cấp căn cước công dân.
Mức giảm từ 10% đến cao nhất lên tới 50% kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Theo đó, phí lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán, trừ phí giám sát hoạt động chứng khoán và lệ phí cấp mới, cấp đổi.
Cấp lại giấy chứng nhận, chứng chỉ hành nghề chứng khoán cho cá nhân hành nghề chứng khoán tại công ty chứng khoán.
Công ty quản lý quỹ đầu tư chứng khoán.
Và công ty đầu tư chứng khoán. Mức thu mới bằng 50% mức thu phí, lệ phí quy định.
Đối với phí thẩm định cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế, giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành nội địa.
Lệ phí sở hữu công nghiệp, lệ phí cấp giấy phép hoạt động đưa người lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Phí thẩm định phê duyệt thiết kế phòng cháy và chữa cháy, lệ phí cấp căn cước công dân, phí trong chăn nuôi.
Bằng 50% mức thu phí quy định.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 trở đi, các mức thu phí tại biểu phí nêu trên sẽ trở lại thực hiện theo quy định tại thông tư gốc.
Cục Dự trữ Nhà nước vừa ban hành quyết định về phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu cung cấp 220.000 tấn gạo nhập kho dự trữ quốc gia.
Kế hoạch năm 2023 của 22 cục dự trữ nhà nước khu vực.
Theo đó, Tổng cục Dự trữ Nhà nước yêu cầu các cục dự trữ nhà nước khu vực thực hiện thời gian.
Đăng tải thông báo mời thầu, thông báo mời chào hàng đối với gói thầu áp dụng lựa chọn nhà thầu qua mạng.
Chậm nhất đến ngày năm tháng 6 năm 2023. Thời điểm đóng thầu 9 giờ ngày 26 tháng 6 năm 2023.
Việc mở hồ sơ đề xuất kỹ thuật đối với gói thầu áp dụng lựa chọn nhà thầu qua mạng theo phương thức một giai đoạn.
Hai túi hồ sơ phải được hoàn thành trong vòng 2 giờ kể từ thời điểm đóng thầu.
Thời gian thực hiện hợp đồng tối đa 60 ngày kể từ ngày hợp đồng có hiệu lực.
Thời hạn hoàn thành nhập gạo vào kho dự trữ quốc gia tối đa đến hết ngày 15 tháng 10 năm 2023.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã ban hành các văn bản hướng dẫn các cục dự trữ nhà nước khu vực.
Thực hiện lựa chọn nhà thầu để mua gạo dự trữ quốc gia năm 2023.
Hôm nay ngày 5 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Hữu Bính.
Sinh năm 1986, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra xác minh cho thấy, từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai.
Đã ký kết hợp đồng đặt hàng với Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc.
Để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp trình độ dưới 3 tháng cho 860 học viên.
Quá trình triển khai thực hiện, trên hồ sơ thể hiện Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Đã ký kết hợp đồng giao khoán công việc với 28 giáo viên để giảng dạy cho 25 lớp mở tại 7 xã trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai.
Trong khi đó, trong quá trình đó, Đào Hữu Bính đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Được giao lập khống chứng tử thanh toán, chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí.
Tiền lưu trú cho giáo viên. Số tiền quyết toán gần 2 tỷ đồng Bính đã giữ lại cho bản thân.
Và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài danh mục hợp đồng đào tạo. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến việc trục lợi bảo hiểm, Sở Y tế Đồng Nai vừa có văn bản hỏa tốc gửi Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Về việc thống nhất tạm dừng hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đối với 4 phòng khám tư nhân tại thành phố Biên Hòa.
Bốn phòng khám tư nhân bị tạm dừng hợp đồng.
Phòng khám đa khoa Tân Long, phòng khám đa khoa Long Bình Tân, phường Long Bình Tân.
Phòng khám đa khoa Tam Đức, phường Tân Hiệp, phòng khám đa khoa quốc tế Mỹ Đức, phường Long Bình.
Thời gian thực hiện từ giờ ngày 3 tháng 6 cho đến khi Bảo hiểm xã hội và Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Có văn bản thông báo mới căn cứ theo kết luận của cơ quan có thẩm quyền về hành vi trục lợi.
Quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế của các phòng khám nêu trên.
Trước đó ngày 30 tháng 5, các lực lượng chức năng đồng loạt khám xét 8 địa điểm.
Trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn tỉnh thành phố Biên Hòa.
Thu giữ khoảng trên 130 giấy chứng nhận nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội.
Hơn 400 giấy tờ khám sức khỏe đã ghi khống kết quả, chưa có thông tin người khám.
Thùng tài liệu, trên 40 đầu CPU, máy vi tính, điện thoại di động và các tài liệu tăng vật khác.
Có liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám.
Thưa quý vị, nhiều người dân sinh sống tại Hà Nội thời gian qua phản ánh về việc.
Bị các đối tượng giả danh là nhân viên của các công ty lừa lọc, công ty máy lọc nước lừa đảo.
Đáng chú ý, thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi, đánh đúng vào tâm lý chú trọng sức khỏe của người dân.
Và cụ thể như thế nào, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chỉ cần gõ cụm từ.
Lừa đảo thay lõi lọc nước trên thanh tìm kiếm của Facebook sẽ ra hàng loạt bài viết cảnh báo tới người dân.
Về hình thức lừa đảo của các đối tượng giả danh nhân viên của hãng.
Thông báo máy lọc nước của gia đình đã đến hạn bảo dưỡng và đề nghị thay lõi với giá gấp từ 3 đến 4 lần.
Đủ các chiêu trò, thủ đoạn khác nhau, không ít người đã mắc bẫy lừa của chúng.

Trước tình trạng này, website nhiều hãng máy lọc nước đã đăng cảnh báo các chiêu thức mạo danh hãng gọi cho khách hàng.
Hầu hết cho biết họ thường không chủ động gọi cho khách hàng mà chỉ cử kỹ thuật viên đến kiểm tra khi khách báo sản phẩm có vấn đề.
Thay lõi chính hãng thì sẽ dùng tiếp những cái thời gian còn lại. Còn lại là những khách hàng mà đang bị thay lõi giả thì lên có thể là chúng ta sẽ gọi điện đến hotline của công ty hoặc là thông qua các trung tâm bảo hành để chúng ta thay trở lại cái lõi chính hãng, thì như vậy đảm bảo được nước sạch hơn, sạch đảm bảo được đúng tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Để tránh bị lừa, người dân nên mua lõi lọc từ nguồn tin cậy như nhà cung cấp, nhà sản xuất hoặc các cửa hàng chuyên phân phối lõi lọc chính hãng, tránh mua lõi không rõ nguồn gốc hoặc giá rẻ đáng ngờ.
Trước khi lắp vào máy, cần kiểm tra lõi có phải chính hãng, đúng loại, đúng mẫu đã được khuyến nghị của nhà sản xuất hay không và đảm bảo không có dấu hiệu của lõi lọc đã qua sử dụng hoặc bị hư hỏng.
Mỗi lõi chức năng đều có thông số kỹ thuật rõ ràng. Sau khi sử dụng một thời gian thì chúng ta nên kiểm tra các nhãn mác trên từng quả lọc sẽ có thời gian sử dụng.
Để mà thay thế thì chúng ta cần phải gọi đến các chuyên viên, chuyên gia về máy lọc nước và gọi đến chính hãng để chúng ta.
Được thay thế các lõi được chính hãng. Khuyến cáo người dân chúng ta không nên tự ý mua các lõi trôi nổi bên ngoài, sẽ không đảm bảo được chất lượng các lõi lọc.
Thời gian vừa qua, có rất nhiều chiêu trò lừa đảo nhắm đến túi tiền của người dân, từ mạo danh ngân hàng, mạng di động, thậm chí mạo danh cả cơ quan công an để gọi điện lừa đảo.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo. Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý đối với các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật. Tiếp theo sẽ là các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, chỉ trong 5 tháng đầu
Thiết lập kỷ lục mới. Theo Trung tâm Chuyển đổi số và Thống kê Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu cà phê tháng 5 ước đạt 165.000 tấn, với giá trị đạt 396 triệu đô la Mỹ.
Đưa tổng khối lượng và giá trị xuất khẩu cà phê 5 tháng đầu năm 2023 đạt 882.000 tấn và 2,02 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,2% về khối lượng nhưng tăng 0,2% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Như vậy, kỷ lục về giá trị cà phê xuất khẩu 4 tỷ usd năm 2022 đang từng bước bị phá vỡ.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam Vicofa, thì giá cà phê tăng liên tục là do cung không đủ cầu.
Dự báo từ nay đến cuối năm, xuất khẩu cà phê vẫn thuận lợi khi nhu cầu tăng trong khi nguồn hàng không được cải thiện.
Dự báo sản lượng cà phê năm nay giảm đến 10-15% do thời tiết không thuận lợi.
Dù vậy, không chỉ nông dân mà một số doanh nghiệp xuất khẩu cũng than không được hưởng lợi từ giá cà phê tăng.
Tình hình thị trường cà phê biến động lớn như hiện nay, đặc biệt là chi phí tài chính quá cao khiến các doanh nghiệp Việt Nam không dám trữ hàng.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp, Đồng Nai thu hút đầu tư trong nước vào các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh trong gần 5 tháng đầu năm nay là 2.094 tỷ đồng, vượt kế hoạch năm là 94 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2023 đến nay đã xảy ra một sự gia tăng đáng kể.
Về đầu tư trong nước vào các khu công nghiệp tại tỉnh Đồng Nai so với cùng kỳ năm trước.
Trong khoảng thời gian này, đã có 8 dự án mới được phê duyệt với vốn đăng ký lên tới 1.346 tỷ đồng và 5 dự án đã được điều chỉnh để tăng vốn đầu tư thêm gần 748 tỷ đồng.
Hầu hết các dự án mới và dự án tăng vốn đều tập trung vào việc đầu tư xây dựng nhà xưởng và lắp đặt dây chuyền máy móc thiết bị nhằm sản xuất các sản phẩm công nghiệp.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Vừa có văn bản gửi Sở Xây dựng thành phố về việc tăng cường khắc phục các bất cập hạ tầng kỹ thuật, cây xanh chiếu sáng, cấp thoát nước nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian qua, các trường hợp bất cập về hạ tầng kỹ thuật như mất nắp hố ga thoát nước.
Nhiều tuyến đường bị ngập, thu hẹp diện tích mặt đường dành cho lưu thông do chưa có hệ thống thoát nước.
Nhiều cây xanh phát triển nhanh dẫn đến che khuất hệ thống biển báo, đèn tín hiệu giao thông, vân vân xảy ra thường xuyên, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Do đó, cần tăng cường công tác quản lý đối với hệ thống hạ tầng kỹ thuật đô thị như thoát nước, cây xanh, chiếu sáng nhằm góp phần kéo giảm tai nạn giao thông, giảm ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
do đó cần tăng cường công tác quản lý đối với hệ thống hạ tầng kỹ thuật đô thị như thoát nước cây xanh chiếu sáng nhằm góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố
do đó cần tăng cường công tác quản lý đô thị như thoát nước chiếu sáng nhằm góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn
Tuy nhiên, vẫn còn phần lớn doanh nghiệp, lái xe chủ quan, thiếu trách nhiệm trong công tác đảm bảo an toàn đối với vận chuyển loại hàng nguy hiểm này mà chưa trang bị.

do đó cần tăng cường công tác quản lý đô thị như thoát nước chiếu sáng nhằm góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố